Những ngày cận Tết, các hộ trồng hoa tại xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam lại tất bật hối hả.
Chăm sóc và thu hoạch các luống hoa nhằm bảo đảm cung cấp hoa tươi cho khách hàng xa gần chuẩn bị đón Tết.
Xã Phù Vân chạy dài theo dòng sông và có đến hàng chục hecta đất bãi bồi rất phù hợp cho việc trồng các loại hoa màu.
Từ lâu, làng hoa Phù Vân đã nổi tiếng trong vùng với nghề trồng hoa truyền thống, được nhiều khách hàng trong và ngoài tỉnh biết đến.
Hàng năm, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, làng hoa Phù Vân lại nhộn nhịp hơn.
Ngay từ đầu tháng Chạp, các thương lái và những người yêu hoa cây cảnh đã tìm về làng để được ngắm hoa và đặt hàng hoa cây cảnh cho dịp Tết.
Theo người trồng hoa thì đa phần hoa của Phù Vân được tiêu thụ ở Hà Nội, Nam Định và các tỉnh lân cận.
Diện tích trồng hoa và quất và cây đào của em là khoảng 2 mẫu.
Giá thành năm nay là mỗi một gốc so.
So với mọi năm là mỗi cây lên 50.000.
Dao động từ cây đẹp nhất là hơn 2 triệu mà cây thấp nhất là khoảng 1 triệu.
Giá thành như thế thì người trồng quất là có công rồi ạ.
Năm nay cũng là một năm ở Phù Vân này cũng đạt được cái tỷ lệ quất cũng tương đối đẹp.
Tôi cũng đi Văn Giang, Nam Định để xem quất.
Nhưng mà cuối cùng thì tôi cũng vẫn về.
Tại đất Phù Vân này tôi mua mấy một vườn với số lượng cũng trên 200 cây để về bán Tết.
Cái giá quất năm nay thì nếu mà so với năm ngoái để tôi cũng mua ở đây thì cái giá quất năm nay hơn.
Đấy, cũng phải mua lên cũng phải tầm 10, 15% so với năm ngoái trên một cây.
Thời tiết diễn biến bất thường cũng đã ảnh hưởng đến năng suất chất lượng của hoa.
Nhưng với kinh nghiệm và tình yêu hoa của người trồng hoa Phù Vân thì cũng không lo ngại nhiều.
Giá các loại hoa cây cảnh năm nay cũng giữ ở mức độ vừa phải.
Chúng tôi đang tiến hành mở rộng cái diện tích của cây hoa cây cảnh.
Bởi vì cho thu nhập cao để đảm bảo đời sống cho bà con xã viên.
Thế mà cái vụ đông thì hợp tác xã chúng tôi lên kế hoạch gần như là so.
Với vụ chiêm và vụ mùa của trong năm là diện tích nó có thể là xấp xỉ gần gấp đôi.
Bởi vì là nó bán xung quanh trước Tết và trong Tết và sau Tết.
Năm nay, người dân trồng hoa ở Phù Vân lại vui hơn khi sản phẩm của họ được kỳ vọng được mùa được giá.
Hứa hẹn một mùa bội thu và mang đến một cái Tết đủ đầy ấm áp.